Tiếp đại sứ Panama Servio Samudio đến chào từ biệt kết thúc nhiệm kỳ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chúc mừng đại sứ hoàn thành tốt nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Có những đóng góp quan trọng vào thúc đẩy hợp tác giữa hai nước.
Quan hệ chính trị, ngoại giao, kinh tế, thương mại Việt Nam Panama đều phát triển tích cực trong nhiệm kỳ của đại sứ.
Kim ngạch thương mại hai chiều đã tăng 30% so với năm 2014 khi đại sứ bắt đầu công tác.
Hợp tác trên các lĩnh vực văn hóa, du lịch, đào tạo được hai bên quan tâm thúc đẩy.
Nhân dịp này, Thủ tướng bày tỏ cảm ơn đại sứ đã góp phần thúc đẩy hỗ trợ đào tạo ngôn ngữ Tây Ban Nha tại Đại học Hà Nội.
Bày tỏ ấn tượng trước sự phát triển của Việt Nam, một đất nước tươi đẹp.
Đại sứ chân thành cảm ơn sự ủng hộ của Thủ tướng, lãnh đạo các bộ ban ngành Việt Nam trong nhiệm kỳ công tác của mình.
Đại sứ Panama Servio Samudio cho biết, ông đã lên kế hoạch quay trở lại Việt Nam để xem giải đua công thức 1.
Ông khẳng định Panama luôn sắt cánh ủng hộ Việt Nam đảm trách tốt vai trò chủ tịch ASEAN vào năm sau.
Và mong muốn Việt Nam là cầu nối, cửa ngõ để Panama vào thị trường ASEAN.
Panama cũng sẵn sàng là cầu nối cửa ngõ để Việt Nam vào thị trường Mỹ Latin.
Ông bày tỏ cảm ơn chính phủ Việt Nam đã tạo điều kiện để hai bên ký hiệp định về miễn thị thực cho người mang hộ chiếu phổ thông.
Vào tháng 6 vừa qua, qua đó giúp doanh nghiệp công dân hai nước tăng cường giao lưu sang thăm lẫn nhau.